Nhân kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam, 14 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bộ Công an tổ chức gặp mặt truyền thống các thế hệ cán bộ lãnh đạo cao cấp của Bộ Công an và đoàn viên thanh niên ưu tú trong Công an Nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và chủ trì buổi gặp mặt tại Hà Nội.
Cùng dự có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt tại điểm cầu thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu ý kiến tại buổi gặp mặt, Đại tướng Tô Lâm đã chia sẻ kết quả thực hiện triển khai tổ chức hoạt động theo mô hình mới và khẳng định.
Sau một năm thực hiện, việc sắp xếp bộ máy cơ bản hoàn thành, bảo đảm đúng tiến độ và chất lượng.
Trước tình hình thế giới, khu vực ngày càng diễn biến phức tạp, để hoàn thành tốt nhiệm vụ trong thời gian tới.
Đại tướng Tô Lâm yêu cầu lực lượng công an tiếp tục quán triệt sâu sắc và thực hiện nghiêm các nghị quyết của Đảng.
Chính sách, pháp luật của nhà nước, các giải pháp trọng tâm đột phá đã được xác định tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 74.
Cũng trong buổi lễ gặp mặt, Đại tướng Tô Lâm đã đón nhận cuốn sách Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Với tình cảm của nhân dân trong nước và bạn bè quốc tế do báo Nhân dân tuyển chọn.